Nam Bộ đang ở cao điểm của mùa khô với diễn biến gay gắt, đập thép trên kênh Nguyễn Tấn Thành tại tỉnh Tiền Giang.
Là công trình được hoàn thành nhằm ứng phó với hạn mặn xâm nhập tại địa phương này.
Với thời gian thi công xây dựng nhanh chóng, chỉ trong vòng 12 ngày, rút ngắn được 4 ngày so với kế hoạch ban đầu.
Điều này sẽ giúp hỗ trợ bảo đảm nguồn nước ngọt phục vụ sản xuất, sinh hoạt cho người dân tại đây.
Bề mặt đập rộng 76 m, lớn nhất vùng đồng bằng sông Cửu Long đến thời điểm này.
Nhất là điều kiện kỹ thuật thi công rất khó khăn, thể hiện rõ tính cấp bách cũng như diễn biến khốc liệt của thiên nhiên.
Đang thử thách con người trong cuộc chiến được gọi tên lấy sức người vượt sức thiên nhiên.
Về cái độ khó của công trình là trước đây ở địa bàn Tiền Giang thì chỉ thi công những cái đập thép khoảng 40 m thôi.
Nhưng mà đập này là cái bề rộng nó là gần 80 mét mà cắt, nên cái điều kiện nó, cái dòng chảy nó xiết.
Cái điều kiện thi công nó cũng vô cùng khó khăn.
Lần đầu tiên tỉnh Tiền Giang đắp.
Một con đập thép trên một cửa sông sung yếu, can thiệp trực tiếp vào dòng chảy tự nhiên.
Đây là giải pháp công trình khẩn cấp nằm trong kịch bản ứng phó với hạn mặn xâm nhập mùa khô năm hai nghìn.
Được Ủy ban Nhân dân tỉnh Tiền Giang nghiên cứu rất kỹ và chủ động triển khai thực hiện.
Để kịp thời ngăn nước mặn từ sông Tiền xâm nhập vào nội đồng các huyện phía Tây.
Chữ lại nguồn nước ngọt cung cấp cho 80.000 hectare đất sản xuất nông nghiệp.
Và bổ cấp nguồn nước cho nhà máy nước Đồng Tâm.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cấp nước sinh hoạt Tiền Giang xử lý.
Phục vụ nước sinh hoạt cho khoảng 800.000 dân thành phố Mỹ Tho, các huyện vùng dự án ngọt hóa Gò Công.
Đồng thời cung cấp một phần nước ngọt cho nhà máy nước ở Rạch Gốc, tỉnh Long An.
Trong lịch sử từ nào giờ chưa bao giờ có lợp thép nào ở trên Nguyễn Thanh này.
Chỉ có năm nay do cái thời tiết hạn rồi mặn rất là cao so với kỷ lục ban đầu từ năm 2016.
Năm nay là cao hơn, hơn gấp 2 lần của năm 2016.
Do vậy mà được là chỗ cấp trung ương, cấp tỉnh, rồi cấp huyện mà quan tâm được làm cái này để ngăn cái mặn này.
Và trữ cái dòng nước ngọt này là bà con ở xã Long Hưng rất là phấn khởi.
Tỉnh chủ trương đắp cái đập Nguyễn Tất Thành này rất là mừng.
Cho nên tôi từ trong Tân Phước nghe nói bữa nay Hợp Long, tôi chạy ra để mà xem.
Thì như vậy mà cái đập này thành công là người dân Tân Phước là đỡ cái nước mặn.
Đập thép trên kênh Nguyễn Tấn Thành tuy là giải pháp tình thế.
Nhưng khả quan nhất trong bối cảnh độ mặn trên sông Tiền ngày càng cao.
Lấn sâu vào nội đồng và nguồn nước ngọt bổ cấp cho hai nhà máy nước ngày càng cạn kiệt.
Từ kết quả tích cực này, tỉnh kiến nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn hỗ trợ đắp đập kiên cố.
Tại vị trí này nhằm thích ứng với hạn mặn xâm nhập cho những năm tiếp theo.